Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào quán cà phê 186 đường Nguyễn Văn Linh, phường Hương Sơ, thành phố Huế, bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Nguyễn Văn Phụng được xác định là đối tượng cầm đầu, cùng hai đối tượng giúp sức là Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng. Ngoài ra có 8 đối tượng là con bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy tính, TV, điện thoại, trích xuất lịch sử các đối tượng này đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý từ tháng 11 đến nay.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền trên 7,2 tỷ đồng. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ hai đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy. Đáng chú ý là ngoài ma túy, lực lượng chức năng còn thu giữ rất nhiều súng đạn.
Tại khu vực thuộc địa bàn phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang Hoàng Văn Núi, trú tại thị xã Phổ Yên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 375 viên hồng phiến và gần 5 gram ma túy đá.
Mở rộng vụ án, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ Tạ Đình Mừng, trú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều gói chất bột màu trắng nghi là ma túy có khối lượng gần 8 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Mừng, tổ công tác thu giữ 6 khẩu súng các loại, 3 viên đạn và một số vật chứng liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định tạm giữ hai đối tượng trên, tiến hành giám định ma túy, súng đạn và đang củng cố tài liệu để làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Trần Văn Tuân quê quán tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa sa lưới pháp luật.
Trong các ngày 20 và 21 tháng 1 năm 2021, Trần Văn Tuân đã cùng các đối tượng khác.
Thực hiện hành vi lừa bán các chậu hoa phong lan phi điệp thường giả là phi điệp Hồng Minh Châu, Hồng Yên Thủy.
Có giá trị giao dịch cao để chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng của các bị hại rồi bỏ trốn.
Căn cứ các hành vi vi phạm pháp luật, ngày 18 tháng 10 năm 2021, cơ quan công an đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Trần Văn Tuân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến ngày 20 tháng 12, đơn vị phối hợp với công an huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại thị trấn Hàng Trạm, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Gây dối trật tự công cộng, bị nhắc nhở lại tiếp tục chống người thi hành công vụ.
Với hành vi trên, 7 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Các đối tượng gồm Lò Văn Nhóm, Lò Văn Thanh, Lò Văn Toan, Vị Văn Dân.
Cùng chú tại huyện Phiêng Pằn bị khởi tố về tội chống người thi hành công vụ và gây rối trật tự công cộng. Các đối tượng Lò Văn Hạc, Sồng Văn Lụ bị khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Và Tòng Văn Tuấn bị khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 9 tháng 12 năm 2021, tại bản Kết Hay, xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, nhóm đối tượng trên mâu thuẫn xảy ra xô xát với anh Vì Văn Xuân ở cùng xã.
Vào thời điểm này, lực lượng công an xã đang trên đường tuần tra làm nhiệm vụ.
Thấy vụ việc trên đã tiến hành tuyên truyền, vận động, giải thích.
Để hòa giải giữa các bên.
Tuy nhiên, nhóm đối tượng trên không đồng ý mà trực tiếp dùng ghế và gậy để tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó các đối tượng kéo đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn để gây rối và phá phách nhà công vụ của lực lượng công an xã.

Phòng chống ma túy, góp phần quan trọng trong đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện tại, sự phát triển nhanh chóng và đa dạng của nền kinh tế.
Đời sống văn hóa xã hội nên một số mối quan hệ mới đã liên quan đến ma túy xuất hiện.
Nhưng chưa có quy định điều chỉnh để phù hợp với thực tiễn.
Đáng chú ý là chưa có quy định về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng như quy định về công tác cai nghiện còn một số bất cập.
hiệu quả không được cao do trình độ chuyên môn của những người làm công tác cai nghiện tại gia đình cộng đồng

thứ hai là nhân lực ở cấp xã hạn chế
Tại gia đình cộng đồng là chuyên môn họ không có chuyên môn. Thứ hai nữa là cái nhân lực ở cấp xã là hạn chế. Ngày 16 tháng 8 năm 2019, Bộ Chính trị có chỉ thị số 36 về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Cho thấy việc xây dựng ban hành luật phòng chống ma túy năm 2021 là yêu cầu cấp thiết, khách quan để thể chế quan điểm của Đảng, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống ma túy.
Đảm bảo tính thống nhất, đồng bộ của pháp luật, đảm bảo hiệu lực, hiệu quả công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới. Và với 90.
58 đại biểu Quốc hội biểu quyết tán thành.
Chiều ngày 30 tháng 3 năm 2021, Quốc hội đã thông qua.
Luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Luật phòng chống ma túy sửa đổi được Quốc hội thông qua sẽ cụ thể hóa hiến pháp năm 2000.
Bảo đảm sự đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật.
Đồng thời khắc phục những khó khăn bất cập trong việc thực hiện công tác phòng chống ma túy trong những năm qua.
Góp phần nâng cao hiệu quả của công tác phòng chống ma túy trong thời gian tới.
Và huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của nhân dân và cộng đồng quốc tế trong công tác phòng chống ma túy.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, Luật phòng chống ma túy năm 2021 sẽ chính thức có hiệu lực.
Luật được kỳ vọng sẽ mở ra một giai đoạn mới, nâng cao hiệu quả trong cuộc đấu tranh phòng chống ma túy đầy khó khăn, cam go và ác liệt.
Một cách toàn diện, chính xác, kịp thời, những điểm bất cập của Luật phòng chống ma túy năm 2000, sửa đổi bổ sung năm 2008 đã được nhìn nhận lại.
Từ đó khơi thông các điểm nghẽn, giúp nâng cao hiệu quả, hiệu lực quản lý, tuyên truyền trong cuộc chiến phòng chống ma túy, không chỉ riêng Bộ Công an mà còn cả hệ thống chính trị trên mặt trận quan trọng này.
Một trong những điểm mới quan trọng nhất của luật là có một chương riêng về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên quan điểm xây dựng luật, người nghiện ma túy không phải là người bệnh.
Theo đó, việc quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy thực hiện ngay từ lần đầu tiên phát hiện người đó có hành vi sử.
Dụng chất ma túy. Thời hạn quản lý là 1 năm. Những năm gần đây thì trung bình mỗi năm phát hiện ra 140.000 người sử dụng trái phép chất ma túy, đặc biệt là cái việc sử dụng ma túy tổng hợp ngay từ lần đầu tiên. Đã
một trong những điểm mới quan trọng nhất của luật là có một chương riêng về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy
Việc quản lý này nhằm giúp cho người sử dụng trái phép chất ma túy là không tiếp tục sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ đó không trở thành người nghiện và giảm được nguồn cầu về ma túy.
Và còn giúp cho họ có nhiều cái tiến bộ.
Tôi cho đây là một cái biện pháp là hết sức nhân văn.
Nếu như không có biện pháp quản lý rất là chặt chẽ những đối tượng này.
Thì chúng ta sẽ rất là khó trong cái công tác về phòng chống tệ nạn xã hội.
Phòng chống tội phạm cũng như là phát triển kinh tế xã hội.
Với hơn 235.000 người nghiện ma túy có hồ sơ kiểm soát tại nước ta hiện nay.
Thì cái luật phòng chống ma túy sửa đổi mới đây.
Thì đã điều chỉnh để quản lý những cái đối tượng này.
Với những cái chế tài về hành chính, chúng tôi cho rằng cũng rất là phù hợp trong điều kiện hiện nay.
Luật phòng chống ma túy năm hai nghìn.
2021 cũng đã sửa đổi căn bản toàn diện công tác cai nghiện.
Để khắc phục tình trạng bất cập hiện nay.
Bảo đảm tính đồng bộ với pháp luật xử lý vi phạm hành chính và phù hợp với thực tiễn.
Người nghiện được đăng ký cai nghiện tự nguyện tại gia đình, cộng đồng hoặc tại các cơ sở cai nghiện.
Trước thực trạng người nghiện ngày càng trẻ hóa, luật cũng đã có quy định đưa trẻ từ 12 đến 18 tuổi vào cai nghiện bắt buộc, kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm, nhưng cũng đảm bảo tính nhân văn với nhiều quy định cụ thể phù hợp với lứa tuổi. Bây giờ luật và nghị định cũng quy định cụ thể các cái tiêu chí, điều kiện để các cái tổ chức cá nhân mà tham gia vào công tác cai nghiện tại.
luật cũng đã có quy định đưa trẻ từ mười hai đến mười tám tuổi vào ca nghiện bắt buộc
Nghiện. Thì trên cơ sở các cái tiêu chí điều kiện đấy thì các cái tổ chức cai.
Nhân họ đáp ứng được cái yêu cầu đấy thì họ sẽ đăng ký cái tổ.
Chức cái hội nghị trực tuyến toàn quốc về triển khai thi hành luật phòng chống ma túy.
Cũng như các văn bản quy định chi tiết hướng dẫn thi hành.
Việc triển khai này là năm nay có một cái mới hơn so với những năm trước đây.
Chúng ta tổ chức đến tận cấp xã là cái đơn vị mà cơ sở phòng chống ma túy ở dưới cơ sở.
Từ đó nó tạo ra sự chuyển biến rất là lớn.
Và sau cái hội nghị này thì tất cả các bộ ngành.
Cũng như thể Ủy ban nhân dân các cấp, các cấp chính quyền sẽ triển khai một cách sâu rộng và toàn diện.
Ngày 1 tháng 1 năm 2022, Luật phòng chống ma túy năm 2021 sẽ chính thức có hiệu lực thi hành.
Đây là công cụ pháp lý quan trọng để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy.
Nêu cao vai trò trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức, cá nhân và gia đình trong phòng chống ma túy.
Tăng cường sức chiến đấu của các lực lượng chuyên trách về phòng chống ma túy.
Đặc biệt khi quy định các biện pháp quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Sẽ giúp phòng ngừa các hành vi.

Tiếp tục chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24 trên.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 21 tháng 12, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết.
Vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ và tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Triệt phá thành công băng nhóm giang hồ tàn trữ vũ khí quân dụng do các đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng cầm đầu.
Và điều hành đường dây đánh bạc xuyên quốc gia với số tiền giao dịch là hơn 2.000 tỷ đồng.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp cuối năm của Bộ trưởng Bộ Công an.
Qua công tác nghiệp vụ, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện nhóm đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng, liều lĩnh có biểu hiện hoạt động băng nhóm.
Tàn trữ trái phép vũ khí quân dụng để tranh giành địa bàn tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và các tỉnh phía Nam.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã chỉ đạo phòng phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội lập chuyên án để đấu tranh triệt phá.
Ban chuyên án xác định băng nhóm này còn tổ chức đánh bạc bằng nhiều hình thức thông qua mạng internet với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Ngày 20 tháng 12 năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành phá án, đồng loạt khám xét khẩn cấp.
Tại 14 địa điểm thuộc nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh, bắt giữ 16 đối tượng, thu hai khẩu súng, 120 viên đạn cùng nhiều hung khí, 580 triệu đồng.
Một xe ô tô, 23 điện thoại di động cùng nhiều đồ vật tài liệu.
Ban chuyên án xác định đường dây này do Nguyễn Văn Điền, sinh năm 1975, quê Hải Phòng cầm đầu.
Giúp sức cho Điện là các đối tượng cộng cán nhiều tiền án tiền sự gồm Nguyễn Văn Dương, Cao Duy Hưng, Lò Văn Tuấn cùng một số đối tượng liên quan.
Căn cứ vào các tài liệu, ban chuyên án xác định từ đầu năm 2020 đến nay, tổng số tiền giao dịch dùng để đánh bạc của đường dây này khoảng 2.150 tỷ đồng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang tiếp tục củng cố tài liệu, mở rộng điều tra, xử lý triệt để băng nhóm tội phạm này.
Tháp cho biết hiện đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý 25 người tụ tập sử dụng ma túy trong một quán karaoke hoạt động chui.
Bất chấp việc toàn tỉnh đang áp dụng các biện pháp hành chính trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Và các cơ sở kinh doanh karaoke chưa được phép hoạt động. Qua kiểm tra thì đã phát hiện một người dương tính với Covid-19.
Trước đó vào tối ngày 20 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an huyện Lấp Vò.
Kiểm tra cơ sở karaoke 276.
Trên đường dt 849 thuộc xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp do Trần Hoàng Minh, sinh năm 1988 làm chủ cơ sở.
Qua kiểm tra phát hiện tại phòng karaoke VIP 01 có 25 nam nữ nghi vấn sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh có 23 đối tượng dương tính với ma túy, một đối tượng dương tính với Covid-19.
hiện nay theo quyết định số một nghìn năm trăm tám mươi năm của ủy ban nhân dân tỉnh về việc áp dụng các biện pháp hành chính trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Các cơ sở kinh doanh karaoke chưa được phép hoạt động.
Để đối phó với lực lượng chức năng, cơ sở trên đã khóa cửa cổng, treo bảng ngưng hoạt động, len lút cho khách thuê phòng.
Hiện lực lượng công an đang lấy lời khai của các đối tượng để củng cố hồ sơ xử lý theo pháp luật.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa triệt xóa thành công một điểm đánh bạc dưới hình thức là đá gà ăn tiền.
Và bắt giữ 6 đối tượng có liên quan.
Điều đáng nói là điểm đá gà này được các đối tượng bố trí tại một khu đất trống giữa các ao nuôi tôm.
Vào ngày 20 tháng 12, Công an huyện Hòa Bình bố trí lực lượng bắt quả tang 6 đối tượng gồm Hồ Văn Trại.
Sinh năm 1986, Bào Văn Đời, sinh năm 1962, Bào Văn Chương, sinh năm 1983, Phan Văn Chiến, sinh năm 1994.
Lê Hồng Sang sinh năm 1985, Trịnh Tấn Khoa sinh năm 1972, cùng ngụ huyện Hòa Bình.
Đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại một khu đất trống giữa các ao nuôi tôm.
Trên địa bàn ấp Vĩnh Kiểu, xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 con gà đá, số tiền gần 15 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cầu Cái Đôi Vàm bắc qua sông và ra cửa biển Cái Đôi Vàm thuộc huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Sắp hoàn thành nhưng bị lún trụ và bất ngờ sập nhịp chính rơi xuống chắn ngang sông.
Vụ việc xảy ra vào 9 giờ sáng nay ngày 21 tháng 12.
Nhiều người dân ở hai bờ sông Cái Đôi Vàm, gần khu vực công trình xây dựng cầu vượt sông Cái Đôi Vàm.
Nghe tiếng bê tông rơi xuống nước, trụ chính lún dần kéo theo nhịp giữa sập rơi xuống nước.
Nhưng hình ảnh âm thanh vụ sập phát ra từ trước nên người dân cố di chuyển tàu bè ra xa.
Người dân cũng di tản nên không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, trụ dưới bị lún sâu khoảng 4 mét, kéo theo sập hai nhịp giữa.
Trong đó có một nhịp giữa rơi xuống nước chắn ngang dòng sông Cái Đôi Vàm.
Cơ quan chức năng huyện Phú Tân đã giăng dây, cảnh báo người dân không qua lại khu vực vừa xảy ra sự cố sập cầu.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Được biết, công trình này đã xây dựng cơ bản hoàn thành, đang tiến hành lắp lan can cầu.
Đơn vị thi công đang tiến hành đánh giá thực trạng, tìm nguyên nhân và giải pháp khắc phục sự cố.
Công trình xây dựng cầu Cái Đôi Vàm là công trình giao thông cấp 3.
Với tổng nguồn vốn đầu tư từ ngân sách trên 54 tỷ đồng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn thương mại vận chuyển xây dựng Sưởng Thành Phú thi công.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, Cà Mau hiện là địa phương có số ca mắc Covid-19 cao.
Và trung bình mỗi ngày là ghi nhận hơn 1.000 ca mắc mới.
Có ngày là dẫn đầu cả nước về số ca mắc trong ngày.
Và trước tình hình trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn.
Đề nghị Bộ Y tế cấp 1,3 triệu liều vaccine Pfizer để tiêm mũi 3 cho người dân.
Theo đó, tỉnh Cà Mau đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ.
Khẩn cấp số vaccine trên do người dân tiêm vaccine hai mũi.
Đã đến hạn phải tiêm mũi bổ sung, tiêm nhắc lại.
Cụ thể, Cà Mau cần 505 liều tiêm bổ sung và 815.900 liều tiêm nhắc lại.
Theo kế hoạch, tỉnh này sẽ tiêm liều bổ sung trong tháng 12 này.
Liều nhắc lại được tiêm từ tháng 12 năm nay cho đến tháng 3 năm sau.
Trước đó, ngày 16 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cũng đề nghị Bộ Y tế.
Bổ sung khẩn cấp thuốc điều trị covid mười chín, 65 liều vaccine Pfizer.
và hỗ trợ nguồn nhân lực, đồng thời cho phép khẳng định trường hợp nhiễm sars cov hai.
Bằng test nhanh kháng nguyên.
Kính thưa quý vị, Sở Y tế Tp Hcm vừa có văn bản khẩn gửi Trung tâm Kiểm soát bệnh tật.
Các bệnh viện công lập trực thuộc trung tâm y tế quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Báo cáo về việc mua sắm sinh phẩm, trang thiết bị xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Động thái này nhằm rà soát việc sử dụng sinh phẩm trang thiết bị xét nghiệm SARS-CoV-2 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á tại.
Theo đó yêu cầu các đơn vị nêu trên khẩn trương rà soát báo cáo về Sở Y tế tp hcm.
Chậm nhất vào ngày 22 tháng 12, với nội dung rà soát về tên sản phẩm, số lượng, đơn giá.
Thành tiền, hình thức mua sắm và thời gian thực hiện hợp đồng.
Đến thời điểm này, ngành y tế tp hcm xác định có bệnh viện tp Thủ Đức.
Một kit test sinh phẩm RT-PCR của công ty Việt Á.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng có văn bản gửi Sở Y tế thành phố và Thanh tra thành phố.
Tăng cường kiểm tra việc nhập khẩu, kinh doanh, mua sắm các loại kit xét nghiệm nhanh.
Và xét nghiệm RT-PCR, tập trung vào giá xét nghiệm và giá dịch vụ xét nghiệm.
Đang thực hiện tại các công ty cung ứng, các cơ sở sử dụng các loại xét nghiệm.
Sau khi kết thúc 2 tuần thí điểm dạy học trực tiếp với học sinh lớp 9, 12.
Thành phố sẽ có bức tranh cụ thể rõ ràng để khi hết thời gian thử nghiệm.
Có phương án mở rộng dần dần.
Và thông tin này được Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Đưa ra trong buổi kiểm tra dạy học trực tiếp tại trường Trung học phổ thông Trưng Vương.
Vào sáng nay ngày 21 tháng 12.
Báo cáo với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, đại diện nhà trường cho biết.
Mặc dù là một trong những trường có ca F0 trong tuần đầu tiên thành phố đón học sinh.
Trở lại học trực tiếp, nhưng với sự chuẩn bị chu đáo và công tác tập huấn.
Về phòng dịch được trang bị đầy đủ nên việc giảng dạy vẫn diễn ra bình thường.
Không gây hoang mang cho học sinh.
Ngoài đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn, giữ khoảng cách.
Thì học sinh sẽ phải khai báo y tế trước khi đến trường.
Từ mã QR đã khai báo, nhà trường sẽ cập nhật thông tin nhanh chóng.
Nhà trường có một cái cuốn sổ, nhà trường gọi là cái sổ cập nhật điện tử.
Sổ điện tử hàng ngày để mà mọi người đều có thể cập nhật vào.
Để biết tình hình là lớp này có bao nhiêu F1, lớp kia bao nhiêu F0.
Điểm danh hàng ngày để cho phụ huynh nắm được và những tình hình đặc biệt.
Và cập nhật vào trong đó và cái công tác chủ nhiệm cũng được đẩy mạnh hơn.
So với bình thường.
Thầy cô còn tư vấn thêm tâm lý cho học sinh những cái trường hợp xảy ra F0 như vậy.
Mình nên như thế nào để bản thân cái bạn bị F0 đó không cảm thấy ngại.
Rồi bản thân những cái bạn xung quanh vừa an toàn mà vừa có cái tâm lý tốt nhất.
Để tiếp thu bài học.
Sau hơn một tuần, tp hcm triển khai dạy học trực tiếp cho học sinh khối 9 và 12.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết.
Quan điểm của thành phố là trong 2 tuần này an toàn đến đâu mở cửa đến đó.
đều có thể tìm hiểu
Và đương nhiên phải chấp nhận là thỉnh thoảng sẽ xuất hiện một vài trường hợp F0, F1.
Các trường hợp đó đã được ngành giáo dục phối hợp với ngành y tế xử lý khá tốt.
Cho đến nay sức khỏe các cháu khá an toàn.
Thành phố mong muốn trong thời gian 2 tuần thử nghiệm, xem xét, đánh giá.
Triển khai lớp học an toàn và sự phối hợp giữa phụ huynh, học sinh, nhà trường.
Để đảm bảo đưa ra những bài học kinh nghiệm, qua đó có thể triển khai mở rộng.
Để dần đi vào hoạt động bình thường như trước đây.
Thì để làm được điều đó thì trong quá trình làm, chúng tôi yêu cầu tất cả các trường.
Khi triển khai các lớp học, trước tiên là quan tâm đến sự an toàn của các cháu.
Và đánh giá, ghi nhận lại những sự kiện đã xảy ra ở trong trường.
Và những cách mà chúng ta đã xử lý.
Nếu như thấy có những cái kế hoạch, những cái quy trình mà chưa được ổn thì sẽ phải điều chỉnh ngay.
Thông qua đó thì có cái sự chia sẻ kinh nghiệm để cho các trường.
Khi tổ chức lớp học cho các cháu thì có thể tổ chức một cách nhuần nhuyễn.
Để đảm bảo trước tiên là có môi trường học tập tốt, thứ hai là an toàn.
Thứ ba là cố gắng làm sao để cho cái việc tổ chức dạy học được diễn ra liên tục.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đánh giá cơ bản các trường học thực hiện tốt.
Việc phòng chống dịch theo kế hoạch của từng trường và thực hiện tốt công tác chuyển trạng thái.
Khi có ca nhiễm xuất hiện trong trường, các trường đã thích ứng với tình hình chung của thành phố.
Sau 2 tuần các nhà trường tổ chức cho các em học trực tiếp.
Thì ban chỉ đạo của 22 thành phố quận huyện sẽ có cái đánh giá và gửi về Sở Giáo dục và Sở Y tế.
Trên cái cơ sở đó thì hai sở sẽ phối hợp để báo cáo với Ủy ban nhân dân thành phố.
Về cái lộ trình tiếp theo đối với các đối tượng hiện nay đang học trực tiếp.
Và các đối tượng các em học sinh có thể sẽ được học trực tiếp.
Trong thời gian tới.
Sắp tới, khi kết thúc 2 tuần thực hiện thí điểm dạy học trực tiếp.
Từ ngày 13 đến ngày 27 tháng 12, thành phố sẽ có một tuần để đánh giá xem xét.
Và quyết định việc tiếp tục mở rộng dần đối tượng.
Hoặc tổ chức dạy học trực tiếp toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm.